Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét chỗ ở nơi làm việc đối với Nguyễn Thiện Phú, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Xây dựng FLC Pharos.
Kế toán trưởng công ty cổ phần xây dựng FLC Pharos giai đoạn từ năm 2015-2016 về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án thao túng thị trường chứng khoán, lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn FLC.
Công ty cổ phần chứng khoán BOS, Công ty cổ phần xây dựng FLC Faros và các công ty liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định Nguyễn Thiện Phú, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Xây dựng FLC Faros.
Kế toán trưởng công ty cổ phần xây dựng FLC Pharos. Giai đoạn năm 2015-2016 có hành vi giúp sức cho Trịnh Văn Quyết lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông qua việc tăng khống vốn điều lệ từ 1,5 tỷ đồng lên 4.300 tỷ đồng.
Tương ứng với 430 triệu cổ phần của công ty cổ phần xây dựng FLC Faros, niêm yết trên sàn chứng khoán, bán chiếm đoạt tiền của các nhà đầu tư.
Bước đầu, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định, tính đến ngày 24 tháng 2 năm 2021.
Trịnh Văn Quyết đã chỉ đạo Trịnh Thị Minh Huế bán toàn bộ cổ phiếu Ross mang tên Trịnh Văn Quyết.
Và cổ phiếu Rose mang tên 5 cá nhân khác do Quyết nhờ đứng tên, thu được tổng cộng trên 6.412 tỷ đồng và rút tiền mặt để chiếm đoạt.
Ngày 12 tháng 9 năm 2022, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vụ 5 đã ra các quyết định phê chuẩn các quyết định tố tụng nêu trên đối với Nguyễn Thiện Phú.